Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã ban hành công điện số 04.
Công điện này gửi tới Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh miền núi phía Bắc và các đơn vị có liên quan nhằm chủ động trong công tác ứng phó với thiên tai và thời tiết bất thường.
Công điện nêu rõ, chủ động ứng phó với diễn biến mưa lũ bất thường, cực đoan có thể xảy ra trong thời gian tới.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu trưởng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ, địa phương triển khai một số nội dung như sau.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Lai Châu, Lào Cai khẩn trương khắc phục hậu quả xảy ra trên địa bàn, nhất là huy động các lực lượng tìm kiếm người bị mất tích tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.

Cần và các nhu yếu phẩm thiết yếu tại các điểm sơ tán, xây dựng các phương án bảo đảm an toàn.
Giao thông quanh khu vực thi trường hợp xảy ra thiên tai.